Mức nhiệt trong đêm nay ở khu vực đồng bằng giao động trong khoảng từ 26 đến 27 độ.
Còn đối với các tỉnh Trung Du và vùng núi, nhiệt độ trong khoảng 23 hai mươi năm độ.
Thậm chí tại một số nơi như Pha Đin của Điện Biên, Sinh Hồ thuộc Lai Châu và Sapa của Lào Cai.
Nhiệt độ còn thấp dưới 20 độ, trời se se lạnh.
Sang đến ngày mai, miền Bắc trời có nắng, mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Bắc Bộ.
Tiếp tục có sự tranh nhẹ giữa vùng núi Trung Du và khu vực đồng bằng.
Cụ thể là tại Lai Châu, Lào Cai và Điện Biên.
Nhiệt độ trong khoảng 29 ba mươi một độ.
Khu vực các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn và Thái Nguyên nhiệt độ từ 32 đến 33 độ.
Thủ đô Hà Nội, Hòa Bình và Nam Định nhiệt độ trong khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Còn đối với khu vực ven biển các tỉnh như Quảng Ninh và Hải Phòng.
Nhiệt độ trong khoảng 32 ba mươi ba độ, trời dịu mát.
Với miền Trung, nắng nóng cũng đã giảm đi đáng kể.
Trong ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận.
Đều có chung tiết trời nắng sớm.
Nhưng cường độ nắng không quá mạnh, vì thế mà mức nhiệt ngày ở miền Trung cũng không quá cao.
Như tại khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 34 đến 35 độ.
Nắng nóng vẫn còn xuất hiện nhưng chỉ là tình trạng cục bộ một số nơi vùng núi phía tây của miền Trung.
Như Tam Kỳ thuộc Quảng Nam, Ba Tơ thuộc Quảng Ngãi hay Tuy Hòa của Phú Yên, nhiệt độ trong khoảng 36 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động.
Với cường độ trung bình.
Tại khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam kết hợp thêm với điều kiện địa hình cao nguyên.
Nên gây mưa nhiều nơi trong đêm nay và lặp lại vào thời điểm chiều và tối ngày mai.
Ban ngày trời có nắng, do vậy mà nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, đêm nay mưa vài nơi, ngày có nắng.
Chiều tối ngày mai có mưa rông nhưng chỉ ở mức độ giải rác, nhiệt độ ngày trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, áp thấp nhiệt đới đã di chuyển ra ngoài Biển Đông.
Và đổ bộ vào phía tây nam của Đài Loan, Trung Quốc.
Tuy nhiên, hoàn lưu của nó vẫn gây mưa rông cho khu vực phía đông bắc của Biển Đông.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió trung hướng Tây Nam.
Tuy nhiên tại huyện đảo Trường Sa vẫn còn có nơi có mưa rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.